Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai cho biết, đơn vị vừa bắt quả tang đối tượng Ngô Đăng Nguyên, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại số 13 khu Vườn Sái, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn về hành vi mua bán vận chuyển chất ma túy.
Qua kiểm tra ban đầu, lực lượng chức năng phát hiện trong xe có 530 viên nén, đối tượng khai là ma túy tổng hợp cùng hai túi ma túy đá có trọng lượng 1 kg.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu đối tượng Nguyên khai nhận đã mua số ma túy trên của một người không rõ danh tính tại tỉnh Lạng Sơn với số tiền 150 triệu đồng.
Khi đang vận chuyển đến thành phố Lào Cai để tiêu thụ thì bị bắt. Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.